Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đang tập trung triển khai có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31.
Theo đó, mỗi cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực thực hiện nhiệm vụ với quyết tâm cao nhất.
Bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối cho sự kiện trọng đại này.
Sau đây sẽ là bản tin nhịp sống 24 trên 7 đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị, mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Lê Bá Chắc, 32 tuổi, ngụ tại ấp 4A, xã An Trường, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi xúc phạm quốc kỳ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 4, Lê Bá Chắc điều khiển xe mô tô đến trụ sở công an xã An Trường.
Dùng xà beng đập phá khung nhôm bản treo khẩu hiệu.
Và xé rách lá cờ tổ quốc tại công an xã.
Mặc dù trước đó, đồng chí công an xã trực tại trụ sở đã thuyết phục đối tượng bỏ xà beng để nói chuyện.
Nhưng đối tượng vẫn thực hiện hành vi hung hãn.
Sau đó đối tượng này còn đến sân trụ sở Ủy ban nhân dân xã An Trường, xé rách lá cờ đảng và lá cờ tổ quốc.
Khi thấy các đồng chí công an viên của xã đến hỗ trợ thì đối tượng bỏ chạy.
Khi thấy tổ công tác của công an xã An Trường truy đuổi, đối tượng này chạy vào đường nhựa nông thôn.
Bỏ xe máy và chạy vào nhà một người dân ở gần đó cố thủ.
Dù đã được tổ công tác công an xã và chính quyền địa phương thuyết phục, yêu cầu bỏ hung khí.
Và chấp hành làm việc với cơ quan công an. Nhưng Lê Bá Chắc liên tục xúc phạm.
Và dùng gạch ngói trên nóc nhà người dân ném vào tổ công tác.
Nhận thấy không để tình hình diễn biến phức tạp, tổ công tác đã dùng nhiều biện pháp khống chế đối tượng.
Được biết, đối tượng Lê Bá Chắc không sử dụng rượu bia và các chất kích thích khác trước khi thực hiện hành vi trên.
Tuy nhiên trước đó một tháng, đối tượng này có sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long đang tạm giam đối tượng và tiếp tục làm rõ vụ việc.
Ngày 21 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp Công an huyện Phú Riềng.
Và các lực lượng chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra sau cuộc nhậu khiến cho một người tử vong tại thôn 3, xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Nạn nhân được xác định là Trần Đình Quang, 37 tuổi, trú thôn 3 xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h ngày 20 tháng 4, Trần Đình Quang và Nguyễn Văn Thận, 37 tuổi, trú thôn 2 xã Long Hưng.
Cùng một số người khác uống rượu tại khu nhà đội thuộc nông trường 4 công ty cao su Phú Riềng trên địa bàn thôn 3 xã Long Hưng.
Trong lúc uống rượu, giữa Thận và Quang xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Thần chạy xe mô tô về nhà lấy một con dao nhọn rồi quay lại nhà Đội.
Tại đây Thận cầm dao đâm một nhát vào vùng bụng của Quang.
Mọi người có mặt tại đó đã can ngăn và đưa Quang đến bệnh viện công ty cao su Phú Riềng cấp cứu.
Nhưng sau đó Quang đã tử vong. Thần bị giữ ngay tại hiện trường.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Thận để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 21 tháng 4, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng.
Gồm Vũ Đức Huy 29 tuổi, Nguyễn Anh Đức 25 tuổi và Cao Mạnh Cường 25 tuổi.
Cả ba trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó tối ngày 18 tháng 4, Huy rủ Đức đi rảo quanh địa bàn xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Thì ra tay cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài và trả nợ.
Huy điều khiển xe máy chở Đức đi đến khu phố 9, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện bà Vũ Thị Lụa, 49 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai đi bộ, trên tay cầm chiếc điện thoại.
Thấy con mồi, Huy điều khiển xe áp sát rồi nhanh tay giật điện thoại đưa cho Đức rồ ga tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng công an bắt khi cả hai mang chiến lợi phẩm đi bán ở phường Tân Hòa.
Qua đấu tranh, Huy còn khai nhận thêm ngày 18 tháng 2, y cùng với Cường gây ra một vụ cướp giật điện thoại.
Ở khu phố 6, phường Tân Biên. Ngay lập tức các trinh sát đã tiến hành bắt và đưa Cường về trụ sở để đấu tranh.
Tại cơ quan công an, Cường đã cúi đầu nhận tội và khai nhận sau khi ăn hàng.
Chúng đã mang chiếc điện thoại đi thế chấp được 3,7 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã bắt giữ 24 đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức lắc tài xỉu và hiện là đang đấu tranh làm rõ về vai trò của các đối tượng.
Qua công tác phối hợp, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh cùng công an huyện Lấp Vò đã phát hiện.
Và bắt quả tang 24 đối tượng đang có hành vi lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vườn quýt thuộc xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 145 triệu 580 ngàn đồng, 22 điện thoại di động, 43 xe mô tô.
Cùng nhiều tăng vật khác. Cơ quan công an đã lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
chiều ngày hai mươi một tháng bốn phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã bắt giữ được đối tượng ngô phương tâm

Tượng liên quan theo quy định. Sau 3 lần bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Ferso, phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh và phát hiện là hàng trăm người dương tính với ma.